Năm 2018 là một năm đánh dấu sự kiện quan trọng trong công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Đó là đổi mới sắp xếp tổ chức bộ máy Bộ Công an.
Ghi nhận và đánh giá cao kết quả nổi bật của lực lượng công an.
Vừa qua, tại hội nghị cho ý kiến đánh giá về tình hình kết quả các mặt công tác công an năm 2018.
Định hướng nhiệm vụ giải pháp công tác năm 2019, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã khẳng định.
Đảng bộ Công an Trung ương là một trong những đảng bộ gương mẫu đi đầu trong việc triển khai.
Thực hiện nghị quyết số 18 của Ban Chấp hành Trung ương và nghị quyết số 22 của Bộ Chính trị.
Thể hiện rõ quyết tâm chính trị mạnh mẽ, nỗ lực lớn của Đảng ủy Công an Trung ương và lực lượng Công an Nhân dân.
Trong thực hiện chủ trương của Đảng, Nhà nước, Chính phủ về tinh gọn tổ chức bộ máy, tinh giản biên chế.
Việc đổi mới sắp xếp tổ chức bộ máy theo hướng bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Đã đi vào hoạt động trong thực tiễn.
Nhân dịp đầu năm mới 2019, Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an đã có những chia sẻ với truyền hình Công an Nhân dân trong quá trình thực hiện việc đổi mới.
Sắp xếp tổ chức bộ máy và những kết quả bước đầu đã đạt được. Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Lời đầu tiên xin cảm ơn Bộ trưởng đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng, thưa Bộ trưởng, quá trình xây dựng, triển khai và thực hiện đề án 106.
Tiếp tục đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy Bộ Công an tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả thì đã được triển khai như thế nào?
Và trong thời điểm đó thì những yêu cầu nào đặt ra đối với lại lực lượng công an nhân dân ạ?
Quá trình phát triển trưởng thành của lực lượng Công an Nhân dân trong 73 năm qua là quá trình phát triển có tính lịch sử, khách quan.
Xây dựng tổ chức bộ máy của ngành cũng không nằm trong ngoài quy luật đó.
Sau mỗi một lần cải cách, kiện toàn sẽ được hoàn thiện hơn.
Cái việc đổi mới sắp xếp tổ chức bộ máy của Bộ Công an lần này cũng được tiến hành từng bước rất thận trọng, khoa học, khách quan.
Cũng đã quán triệt rất là nghiêm túc, cụ thể hóa các cái quan điểm của Đảng về xây dựng tổ chức bộ máy nhà nước và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Nhất là nghị quyết số 18 ngày 25 tháng 10 năm 2017 của Ban Chấp hành Trung ương.
Về một số vấn đề tiếp tục đổi mới.
Và sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Đồng thời cũng căn cứ vào quy định của hiến pháp, của pháp luật, kế thừa, chọn lọc và phát huy những ưu điểm của tổ chức bộ máy Bộ Công an trên 70 năm qua.
Trên cơ sở đó thì Đảng ủy Công an Trung ương cũng đã báo cáo Bộ Chính trị đồng ý cái chủ trương nghiên cứu xây dựng cái đề án.
Từ đó tham mưu đề xuất với Bộ Chính trị đã ban hành nghị quyết số 22 ngày 15 tháng 3 năm 2018 của Bộ Chính trị về tiếp tục đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy Bộ Công an tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Trên cơ sở đó thì cũng đã tham mưu cho Chính phủ ban hành cái nghị định số 01 ngày 6 tháng 8 năm 2018 quy định chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn và cơ cấu.